Dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung thông tư số 28/2015 ngày 31 tháng 7 năm 2015 được tổ chức đầu tháng 11 tại tỉnh Quảng Ninh. Ý kiến đại biểu đóng góp cho rằng chính sách bảo hiểm thất nghiệp vẫn chưa thực sự gắn với thị trường lao động, chưa có chính sách phù hợp cho khu vực.
chúng tôi cũng hy vọng thông tư mới thay thế bổ sung cho thông tư hai mươi tám sẽ được hoàn thiện và có thể được chúng ta xem xét
Để người lao động bị mất việc làm có cơ hội tìm kiếm, thích ứng với công việc mới. Cụ thể hóa thì cũng đã đưa ra được nhiều các cái chính sách làm cho khi tổ chức thực hiện cái.

nếu không như thế này thì nhiều địa phương phải bố trí một lãnh đạo sở chỉ chuyên ký quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp

Mong muốn được tập huấn một cách chỉnh chu.
Rõ ràng làm sao để những người thực hiện không bị hiểu sai, không bị hiểu lệch và muốn đi vào đúng một hướng.
Và có những các lớp tập huấn cụ thể như vậy thì đối với những các cái đơn vị của các địa phương.
Nó sẽ dễ làm hơn rất nhiều trong thời gian tới.
Định hướng các chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã đề ra mục tiêu.
Về xã hội, đến năm 2025, tỷ trọng lao động nông nghiệp trong tổng lao động xã hội khoảng 25%.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo là 70%, tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực thành thị năm 2025 dưới 4%.
Để thực hiện mục tiêu này, đòi hỏi các cơ quan, ban ngành cần sớm hoàn thiện toàn diện.
Đồng bộ thể chế, quan tâm đến mọi người dân, bảo đảm chính sách lao động, việc làm, thu nhập.
Thực hiện tốt phúc lợi xã hội, an sinh xã hội như dự thảo đã đề ra, việc cải cách.
Đổi mới quỹ bảo hiểm thất nghiệp chính là một trong những hoạt động quan trọng để thực hiện chỉ đạo chủ trương của Đảng.
Về phát triển thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bởi quỹ bảo hiểm thất nghiệp không chỉ là công cụ an sinh xã hội mà thực chất là một công cụ quản trị thị trường lao động.